Trong những năm qua, Công ty Điện lực Đà Nẵng là một trong những đơn vị triển khai có hiệu quả chương trình sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.
Tạo nên sức lan tỏa trong cộng đồng, góp phần tiết kiệm điện nói riêng, tiết kiệm năng lượng nói chung.
Chương trình tiết kiệm điện năm 2018 do Công ty Điện lực Đà Nẵng triển khai thực hiện, tập trung vào công tác tuyên truyền tiết kiệm điện đến cộng đồng.
Được thực hiện liên tục trong cả năm. Việc tuyên truyền tiết kiệm điện được chia theo từng nhóm đối tượng khách hàng.
Nhiều cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp ở Đà Nẵng đã triển khai các biện pháp để tiết kiệm điện, tiết kiệm chi phí. Điển hình như công ty cổ phần cao su Đà Nẵng.
Đơn vị áp dụng đồng thời ba giải pháp lớn là hiện đại hóa máy móc thiết bị, sử dụng công nghệ mới trong vận hành và sử dụng thiết bị tiết kiệm điện, kết hợp lấy ánh sáng, gió tự nhiên, phục vụ sản xuất.